Kinh tế kém phát triển, cùng chung nguyện vọng muốn có hòa bình, ổn định để xây dựng đất nước, thoát khỏi nghèo nàn và lạc hậu.
Đó là cơ sở khách quan để phong trào có thể trở thành một tập hợp lực lượng rộng rãi, đoàn kết, gắn bó trong một cương lĩnh hành động.
Năm 1955, Hội nghị Á Phi diễn ra ở Bandung, Indonesia, được xem là tiền thân của phong trào không liên kết.
Tham dự hội nghị Bandung 1955 gồm đại diện chính phủ của 29 nước Á Phi.
Trong đó có 23 nước châu Á.
Đoàn đại biểu Chính phủ Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa do Phó Thủ tướng Phạm Văn Đồng dẫn đầu lần đầu tiên tham dự hội nghị.
Hội nghị đã xác lập 10 nguyên tắc cơ bản, sau này trở thành các nguyên tắc chỉ đạo cho hoạt động của phong trào không liên kết.
Hội nghị các nước không liên kết tại Belgrade, Nam Tư vào đầu tháng 9 năm 1961 đã chính thức khai sinh ra phong trào không liên kết với 25 thành viên.
Nhóm năm khởi đầu của phong trào không liên kết.
Bao gồm Tổng thống Indonesia Sukarno, Thủ tướng Ấn Độ Jawaharlal Nehru, Tổng thống Nam Tư Josip Broz Tito, Tổng thống Ai Cập Gamal Abdel Nasser, Thủ tướng Ghana Kwame Nkrumah.
Sau hơn 5 thập niên không ngừng phát triển, số thành viên chính thức của phong trào đã tăng lên 120 quốc gia.
Nhìn lại lịch sử, hoạt động của phong trào không liên kết.
Luôn thể hiện cuộc đấu tranh gay go, phức tạp giữa hai khuynh hướng.
Một bên là khuynh hướng tăng cường đoàn kết nội bộ, mở rộng hợp tác với các lực lượng hòa bình và dân chủ khác.
Với một bên là các thế lực muốn lái phong trào đi chệch mục tiêu cơ bản, làm suy yếu phong trào.
Trong mỗi giai đoạn lịch sử, các nước phong trào không liên kết vẫn luôn kiên định với năm nguyên tắc chung sống hòa bình.
Đó là tôn trọng chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ của nhau, không xâm lược lẫn nhau, không can thiệp vào công việc nội bộ của nhau, bình đẳng và hai bên cùng có lợi, cùng tồn tại hòa bình.
Tuy nhiên, phong trào đã có những điều chỉnh nhất định nhằm thích ứng với tình hình mới.
Trong chiến tranh lạnh, phong trào đã góp phần quan trọng vào cuộc đấu tranh bảo vệ hòa bình và an ninh quốc tế, ngăn ngừa nguy cơ chiến tranh hạt nhân, đòi giải trừ quân bị và thành lập khu vực hòa bình và phi hạt.
Nhân. Phong trào đã cổ vũ và ủng hộ mạnh mẽ cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, bảo vệ độc lập dân tộc, là lực lượng quan trọng cho cuộc đấu tranh thiết lập trật tự kinh tế quốc tế mới.
Phong trào có những đóng góp đáng kể vào việc giải quyết tranh chấp và xung đột giữa các nước thành viên bằng biện pháp hòa bình.
Sau chiến tranh lạnh, trong thời kỳ đầu, các nước không liên kết đã có những khó khăn nhất định trong việc xác định lại mục tiêu cho hoạt động của mình khi thế giới không còn hai cực.
Kể từ hội nghị cấp cao 10 Jakarta.
Các quốc gia thành viên đều nhất trí cho rằng phong trào có khả năng và cần tiếp tục phát huy tiếng nói và vai trò chính trị trong tình hình mới vì hòa bình, phát triển, tự quyết dân tộc.
Trong giai đoạn này, phong trào cũng đề cao việc thúc đẩy hợp tác kinh tế, xã hội và văn hóa, đề ra định hướng khuôn khổ hợp tác, thúc đẩy hợp tác phát triển kinh tế, hỗ trợ nhau trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ, tăng cường vai trò của G77.
Phong trào không liên kết là một loại thể chế quốc tế đặc biệt.
Nên cũng có những nguyên tắc hoạt động riêng.
Thứ nhất, phong trào không liên kết không đơn thuần là một hội nghị hoặc diễn đàn liên chính phủ họp định kỳ.
Mà cũng không phải là một tổ chức của các nước do một điều ước quốc tế lập ra, có điều lệ rõ ràng và được thể chế hóa chặt chẽ.
Mức độ thể chế hóa của phong trào tương đối lỏng lẻo và thể hiện chủ yếu ở tập quán và lề lối hoạt động.
Thứ hai, từ thực tiễn, đại biểu các nước rút ra ý kiến tổng hợp và làm cân đối quan điểm của các nước về những vấn đề quan trọng.
Và thông qua.
Các quyết định bằng hình thức nhất trí hay đơn giản có nghĩa là sự hội tụ của các quan điểm.
Từ năm 1970 đến năm 1973, Chính phủ Cách mạng lâm thời miền Nam Việt Nam làm quan sát viên Hội nghị Georgetown.
Vienna năm 1972, rồi làm thành viên phong trào tại hội nghị cấp cao 4 Alger.
Năm 1976, tại hội nghị cấp cao lần thứ năm ở Colombo.

Nước Việt Nam thống nhất gia nhập phong trào.
Thời điểm phong trào không liên kết ra đời cũng là thời kỳ Việt Nam đang tiến hành cuộc đấu tranh gian khổ và anh dũng.
Chống đế quốc xâm lược, giải phóng đất nước, giành độc lập.
Nên hơn ai hết, Việt Nam đánh giá cao và coi trọng những mục tiêu, nguyên tắc cao cả của phong trào không liên kết.
Sớm gắn bó và có nhiều đóng góp tích cực đối với phong trào, ngay cả khi chưa là thành viên chính thức.
Qua 40 năm là thành viên, Việt Nam được coi là một trong những nước có những đóng góp quan trọng.
Vào những mục tiêu và quá trình phát triển của phong trào không liên kết.
Tham luận tại hội nghị phong trào không liên kết lần thứ 17 vừa qua, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Trưởng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam tham dự hội nghị đã nhấn mạnh.
Phong trào không liên kết chỉ mạnh mẽ nhất khi tất cả các nước thành viên đoàn kết thống nhất.
Cùng chung tiếng nói và cùng hành động trên cơ sở các nguyên tắc và mục tiêu chung.
Tại hội nghị, Phó Thủ tướng cũng đề nghị Tổng thống.
Venezuela Maduro với tư cách là chủ tịch phong trào trong nhiệm kỳ tới.
Chỉ đạo các biện pháp hoặc cơ chế đặc thù nhằm tăng kim ngạch thương mại giữa các nước thành viên.
Cũng như trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế, trong đó có vấn đề ASEAN và Biển Đông.
Trong bối cảnh thế giới đang đối mặt với những thách thức mới.
Hội nghị cấp cao phong trào không liên kết lần thứ 17 đã tập trung bàn luận những vấn đề cần ưu tiên.
Trong giai đoạn hiện nay dựa trên những vấn đề của mỗi nước thành viên cũng như quốc tế.
Thỏa thuận hạt nhân mà Iran đạt được đem lại lợi ích to lớn vì nó giúp thúc đẩy hòa bình và ổn định.
Tuy nhiên, nước này hoàn toàn sẵn sàng khôi phục chương trình hạt nhân của mình một cách nhanh chóng.
Nếu các cường quốc thế giới vi phạm thỏa thuận.
Liên Hợp Quốc ra đời từ năm 1945 và tổ chức này cần phải được cải tổ để phục vụ lợi ích của người dân.
Chứ không phải giới tinh hoa của thế giới.

Chúng ta phải bảo vệ quyền lợi và sự thống nhất của cả tổ chức.
Tổ chức phong trào không liên kết có ý nghĩa lịch sử to lớn.
Với vai trò hết sức quan trọng, chúng ta phải bảo vệ độc lập, chủ quyền và quyền tự quyết của mình.
Sau 2 ngày họp, tựu chung, văn kiện chung của hội nghị thể hiện quyết tâm chống khủng bố.
Thúc đẩy tiến trình cải tổ Liên Hợp Quốc hiện nay phù hợp với lợi ích của các nước đang phát triển.
Hợp tác ứng phó khủng hoảng kinh tế tài chính.
Nhấn mạnh nhu cầu về viện trợ phát triển chính thức của các nước đang phát triển.
Yêu cầu việc thực hiện thỏa thuận Paris về biến đổi khí hậu.
Vấn đề về Biển Đông, văn kiện kêu gọi các nước giải quyết mọi tranh chấp chủ quyền, lãnh thổ bằng các biện pháp hòa bình.
Ủng hộ các nguyên tắc tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Công ước Liên Hợp Quốc về Biển Đông UNCLOS năm một nghìn chín trăm tám mươi hai.
Vẫn còn quá sớm để khẳng định 120 quốc gia thành viên có đạt được những thỏa thuận mang tính đột phá.
Trong lộ trình thực hiện những mục tiêu được đề ra hay không.
Việc phong trào liên tục có thêm thành viên mới, tăng từ 108 thành viên kể từ hội nghị cấp cao 10 năm 19.
Lên 120 thành viên tại hội nghị cấp cao lần thứ 17 năm hai nghìn mười tám.
Đã thể hiện sức sống, sự hấp dẫn và khẳng định vai trò chính trị không thể thiếu của mình.
Phong trào bao gồm nhiều nước thuộc các khu vực khác nhau trên thế giới.
Với nhiều đặc thù về chủng tộc, văn hóa, chế độ chính trị và kinh tế.
Tuy nhiên, trong sự đa dạng của các nước không liên kết có sự thống nhất cơ bản về mục đích.
Sự thống nhất trong đa dạng là bản chất của sức mạnh và sức sống.